Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết số 909 về việc phê chuẩn kết quả bầu đồng chí Vương Đình Huệ.
Giữ chức vụ trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 thành phố Hà Nội.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã ra quyết nghị đồng chí Vương Đình Huệ.
Chuyển sinh hoạt từ đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh đến đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Tại nghị quyết số 899, Ủy ban Thường vụ Quốc hội bổ nhiệm đồng chí Hoàng Anh Công.
Vụ trưởng Vụ Dân nguyện, Văn phòng Quốc hội, giữ chức Phó trưởng Ban Dân nguyện.
Thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thời hạn bổ nhiệm là 5 năm kể từ ngày 15 tháng 2 năm 2020.